Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chấp thuận cho một số phương tiện bị hạn chế lưu thông vào khu vực nội thành.
Để tạo điều kiện hoạt động sản xuất kinh doanh, đầu tư cho các tổ chức doanh nghiệp, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán này.
Cụ thể, xe tải vận chuyển nước sạch phục vụ nhu cầu đời sống của nhân dân của Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Xe tải vận chuyển đạo cụ các đoàn múa lân sư rồng phục vụ Tết Nguyên đán hàng năm.
Xe tải phục vụ việc bảo trì chiếu sáng công cộng, đèn tín hiệu giao thông, sửa chữa cầu đường, cấp nước, thoát nước.
Chăm sóc công viên cây xanh và công trình thông tin liên lạc của các doanh nghiệp cung ứng dịch vụ công ích.
Ngoài ra, xe tải nhẹ của các doanh nghiệp vận chuyển thực phẩm tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Xe chuyên dùng vận chuyển xăng dầu phục vụ hoạt động của sân bay, xe tải vận chuyển rác thải.
Xe tải phục vụ cung ứng dịch vụ chuyển phát thư quốc tế và xe tải nhẹ vận chuyển oxy cung cấp cho bệnh viện cũng được phép lưu thông vào nội thành.